Nâng cao chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm, sự chồng chéo trong phân công giám sát quản lý là những nội dung được đặc biệt quan tâm trong hội thảo tăng cường quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp mới diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 10 mặt hàng nông thủy sản thuộc quản lý an toàn thực phẩm của Bộ Nông nghiệp thì việc phân công trách nhiệm quản lý lại chồng chéo với Bộ Y tế và Bộ Công Thương, khiến việc triển khai thực hiện tại các địa phương cũng gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt tại các nông hộ nhỏ lẻ, chợ truyền thống, việc quản lý để nâng cao chất lượng hay bị đùn đẩy.
Hai cái khó nhất của chúng tôi là ở các cái chợ truyền thống, khoảng hơn 200 cái chợ, thì việc kết cái sản phẩm mà sản xuất trên địa bàn theo cái hướng VietGAP cũng như là được chứng nhận VietGAP ở các cái chợ thì vô cùng khó. Tuy nhiên thì cái chịu trách nhiệm cái sản phẩm nông nghiệp là chỉ đến cửa chợ, còn vào trong chợ thì những cái cơ quan chuyên môn của ngành, ví dụ như thú y, bảo vệ thực vật này kia thì là thuộc về cái thành viên cơ cấu trong cái đội liên ngành mà chủ yếu là của ngành công thương là chủ.
Theo báo cáo tại hội thảo, việc thiếu vốn, thiếu nhân lực giám sát khiến việc hình thành chuỗi tại các địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Tỉnh Sơn La là một trong những địa phương đã hình thành được ba chuỗi sản xuất rau, thịt và quả.
Kinh nghiệm của Sơn La là xây dựng các hợp tác xã người dân tự nguyện tham gia và làm theo các quy định.
Từ gốc nhưng cũng không bỏ kiểm soát ở phần ngọn. Cũng trong hội thảo, ngoài các nội dung trên, các cơ quan chức năng cũng cho rằng cần tăng cường kiểm tra đột xuất, công khai các trường hợp vi phạm quy định để cảnh báo người tiêu dùng, hỗ trợ quảng bá các chuỗi sản phẩm được kiểm soát theo chuỗi. Đó là những hành động để chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm trong tương lai được bảo đảm.